Năm tỷ đồng mà con trai bà bị lừa khi bán đất, Tâm đã yêu cầu nạn nhân chuyển vào tài khoản của mình 300 triệu để lo việc.
Tâm đã dùng toàn bộ số tiền này vào mục đích cá nhân.
Cho đến ngày 2 tháng 2 năm 2020, bà Cúc sau nhiều lần đòi tiền không được.
Đã làm đơn tố cáo Đào Thị Thanh Tâm lên cơ quan công an.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đã phá chuyên án bắt quả tang 28 đối tượng đang sát phạt nhau tại trường gà trên địa bàn xã Thọ Lộc.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 31 con gà, 32 xe máy, hơn 22 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đối tượng đứng ra tổ chức đá gà là Lê Sĩ Hiền, sinh năm 1988.
Và Phạm Ngọc Thảo sinh năm 1989 đều ở xã Thọ Lộc.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tiếp tục với những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội thì cho đến thời điểm 18 giờ ngày hôm qua.
Hà Nội chưa ghi nhận trường hợp dương tính với covid mười chín.
Và hiện nay đã có 58 trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 xét nghiệm âm tính với virus.
Ngoài ra hiện nay số người đến từ vùng dịch cần giám sát y tế là 633 người.
Với 24 trường hợp cần giám sát mới.
Cộng dồn cho đến nay đã có 1.625 trường hợp.
Số người cách ly tập trung tại bệnh viện Công an thành phố là 28 trường hợp.
Theo nhận định của Sở Y tế, đến nay tuy Hà Nội chưa ghi nhận ca dương tính với COVID-19.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ xuất hiện ca mắc từ những trường hợp trở về từ vùng dịch.
Với đặc điểm lây lan nhanh của dịch bệnh, không loại trừ khả năng là dịch bùng phát.
Và lan rộng khi có trường hợp mắc trên địa bàn thành phố.
Trong khi đó, vào tối qua, Vụ trưởng Vụ Giáo dục Thể chất, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Là đã có 16 tỉnh thành phố đã quyết định cho học sinh đi học trở lại vào ngày 17 tháng 2.
Sau một thời gian cho nghỉ học vì lo ngại dịch bệnh COVID-19.
Các tỉnh thành này bao gồm.
Cà Mau, Đồng Nai, Sóc Trăng, Đắk Lắc, Đắk Nông, Tây Ninh, Hậu Giang, Bình Phước, Cần Thơ.
Hà Nam, Đà Nẵng, Yên Bái, Hà Tĩnh, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Đồng Nai.
Riêng tỉnh Vĩnh Phúc tiếp tục cho học sinh nghỉ học cho đến ngày 22 tháng 2.
Trước đó, để đảm bảo an toàn cho học sinh và giúp cho nhà trường có thời gian chuẩn bị.
Các điều kiện phòng chống dịch COVID-19, hầu hết các tỉnh thành phố đã cho trẻ mầm non.
Và học sinh phổ thông nghỉ học cho đến ngày 16 tháng 2.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.